Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA dự kiến sử dụng công nghệ làm mát bên trong cả 8 sân vận động của Qatar.
Theo đó, trận đấu của đội tuyển Anh với Iran sẽ trở thành trận đấu đầu tiên trong lịch sử World Cup diễn ra tại sân vận động sử dụng công nghệ điều hòa không khí đặc biệt.
Theo FIFA, hệ thống điều hòa không khí sẽ được sử dụng dựa trên từng trận đấu cụ thể để đảm bảo các trận đấu không diễn ra nhiệt độ trên 24 độ C.
Công nghệ điều hòa không khí này hoạt động bằng cách bơm không khí mát từ các lỗ thông hơi xung quanh sân vận động.
Tạo ra một bong bóng áp suất bên trong sân vận động với điều kiện thời tiết vừa làm mát vừa thanh lọc không khí.
Công nghệ này cho phép làm mát sân vận động từ trên 40 độ C xuống dưới 20 độ C.
Nhiệt độ ban ngày trong tuần đầu tiên của giải đấu World Cup 2022 được dự báo lên tới 30 độ C.
Trận đấu giữa đội tuyển Anh và đội tuyển Iran bắt đầu vào lúc 16 giờ chiều ngày 21 tháng 11 theo giờ địa phương.
Tức 20 giờ theo giờ Việt Nam tại Doha.
Khi nhiệt độ được dự báo là 27 độ C.